Vào ngày 6 tháng 7, Công an thành phố Cao Bằng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng gồm Bùi Văn Hiệp, Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương vì đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Những sai phạm của ba đối tượng trên xảy ra trong thời gian Bùi Văn Hiệp còn là Chủ tịch UBND phường Sông Bằng kiêm tổ trưởng tổ quản lý chợ tạm Sông Bằng.
Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương đều là công chức địa chính phường Sông Bằng, kiêm thành viên tổ quản lý chợ tạm Sông Bằng.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an thành phố Cao Bằng phát hiện trong thời gian công tác tại tổ quản lý chợ tạm sông Bằng từ tháng 11 năm 2020 đến đầu tháng 7 năm 2023.
Ba đối tượng trên đã vi phạm các quy định trong công tác quản lý nhà nước, không thực hiện đúng theo các chủ trương mà chính quyền địa phương đã ban hành, vi phạm nguyên tắc quản lý tài chính, gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Vào ngày 5 tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Bùi Văn Hiệp.
Đồng thời áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng tiếp tục điều tra làm rõ.